Ngày 7 tháng 5, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Thái Bình đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định điều động phân công công tác mới cho đồng chí Nguyễn Hồng Diên.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Bình thôi tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2015-2020 để giữ chức Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính tin tưởng trên cương vị công tác mới, đồng chí Nguyễn Hồng Diên sẽ sớm nắm bắt và sẽ hoàn thành tốt mọi chức trách nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó.